Vụ việc bắt đầu vào khoảng 17 giờ ngày 10 tháng 6, một nhóm người đã tụ tập di chuyển quanh chợ Phan Thiết và tập trung về trước cổng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, hô khẩu hiệu phản đối việc cho thuê đất 99 năm và hình thành đặc khu, tụ tập la hét và xô đẩy các chiến sĩ công an cảnh vệ bảo vệ Ủy ban nhân dân tỉnh.